Sáng nay 22 tháng 5, tại Nghĩa trang Liệt sĩ huyện biên giới Đức Cơ, Đảng bộ chính quyền cùng đông đảo nhân dân các dân tộc tỉnh Gia Lai và đại biểu đến từ Vương quốc Campuchia, Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Quân đội Hoàng gia Campuchia đã long trọng tổ chức lễ đón, truy điệu và an táng 21 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam đã hy sinh trên chiến trường Campuchia.
Sau gần 8 tháng trong mùa khô 2017-2018, được sự giúp đỡ của nước bạn, đội quy tập hài cốt liệt sĩ K52, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai đã phát hiện và quy tập được 21 hài cốt liệt sĩ tại địa bàn Đông Bắc Campuchia về nước.
Đến nay, sau 18 năm thực hiện công tác tìm kiếm, được sự hợp tác giúp đỡ của các cơ quan chức năng và nhân dân nước bạn, lực lượng chuyên trách của tỉnh Gia Lai đã tìm kiếm cất bốc và hồi hương được.
1.395 hài cốt liệt sĩ về với đất mẹ.